Chỉ trong vòng 4 ngày, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra hai trường hợp xe ô tô đưa đón làm rơi học sinh ngồi trên xe.
Lần này vụ việc xảy ra tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vào chiều qua 29 tháng 11, xe đưa đón học sinh mang biển kiểm soát 60V 8429 đưa đón hai em học sinh lớp 4 trường tiểu học Diên Hồng.
Lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ xã Bình Minh về xã Bắc Sơn và đã làm rơi hai học sinh này.
Rất may hai em chỉ bị xây sắt nhẹ. Tài xế xe đưa đón chỉ hợp đồng miệng với gia đình hai em về việc đưa đón với giá 280.000 một tháng một em.
Nguy hiểm hơn, tài xế đã sử dụng xe hết hạn kiểm định để đưa đón các em.
Hai sự việc xảy ra liên tiếp trong ít ngày là lời cảnh báo, đòi hỏi các cơ quan liên quan cần có giải pháp giải quyết.
Quyết liệt hơn nữa trong việc kiểm soát loại hình vận tải đưa đón học sinh.